Kính chào và kính mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số những tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Cục Hải quan tỉnh Điện Biên, Công an huyện Điện Biên Đông vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin và một khẩu súng tự chế. Hai đối tượng bị bắt giữ là Lầu A Câu và Lầu A Nụ, là hai anh em, cùng trú tại bản Nà Sản A, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên. Vật chứng thu giữ gồm 6 bánh heroin.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án. Vì thiếu tiền tiêu xài cá nhân và bản thân lại nghiện ma túy nên bị cáo Lê Đình Khánh trú tại phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã lấy ma túy về để bán lại cho các con nghiện trên địa bàn kiếm lời. Tòa nhân dân quận Hải Châu vừa đưa ra xét xử bị cáo trên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, vào tối ngày 14 tháng 8 năm 2018, đội cảnh sát ma túy công an quận Hải Châu đã bắt quả tang Khánh đang tàng trữ gần 9 gam ma túy tổng hợp dạng đá. Và được biết, trong khoảng thời gian từ cuối tháng 7 đến giữa tháng 8 năm 2018, Khánh đã lấy ma túy từ một đối tượng không rõ lai lịch ở quận Sơn Trà về chia lại, bán lại cho các con nghiện trên địa bàn lấy tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Y Nguét Mờ Lô, trú tại Buôn Chấp, xã E Đinh, huyện Cư Mờ Ga đã có hành vi giết người.
Và đáng chú ý, nạn nhân trong vụ án lại chính là bố vợ của Y Ngoác.
Trước đó, ông Yzia Mlo là bố vợ của Yngek sau khi uống rượu về đã đuổi đánh vợ chồng ra khỏi nhà.
Lúc này Y Nguyệt đã quay lại đánh ba cái vào mặt ông Ygia làm ông ngã xuống sân.
Chưa dừng lại ở đó, Y Nguyết còn lấy một khúc cây đánh hai nhát vào người bố vợ rồi bỏ về nhà mình.
Khi biết tin bố vợ đã tử vong, Y Nguek đã đến công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 19 h 40 phút tại bến xe Đồng Tâm, phường Tân Thành, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong, 5 người bị thương.
Vào thời điểm trên, tài xế điều khiển xe khách mang biển kiểm soát 50B20918 đang đậu tại bến xe Đồng Tâm để nhờ Trần Chí Thiện là phụ xe lên nổ máy để xe chuẩn bị xuất bến.
Khi xe vừa được nổ máy đã bất ngờ đâm thẳng vào nhà chờ của bến xe.
Vụ việc này đã khiến ông Trần Thanh Tùng đang ngồi ghế của nhà chờ tử vong tại chỗ và 5 người khác bị thương nặng.
Ngay khi nhận được tin báo, các lực lượng của công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng đưa người bị thương.
Vào bệnh viện cấp cứu, phong tỏa hiện trường, đồng thời mời Trần Trí Thiện lên cơ quan công an để làm việc.
Và tại đây, Thiện khai có uống rượu từ sáng cho đến khoảng 11 giờ trưa.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều dự kiến diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 2 tại thủ đô Hà Nội.
Được đánh giá là sự kiện quan trọng tổ chức tại Việt Nam trong năm 2022.
Nhiều đại biểu, phóng viên báo chí trong và ngoài nước sẽ tham gia đưa tin về sự kiện.
Và để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho sự kiện chính trị quan trọng này.
Trước ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều, lực lượng công an cùng quân đội đã và đang tăng cường.
Nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự tại nhiều khách sạn và tuyến phố.
Trong ngày 24 tháng 2, lực lượng công binh của quân đội đã được tăng cường đến một số khách sạn.
Ở Hà Nội để làm nhiệm vụ.
Tại khách sạn Marriott, quận Nam Từ Liêm, từ buổi sáng, lực lượng công binh đã tiến hành.
Dò mìn trong khuôn viên nơi đoàn xe đặc chủng cùng hàng chục đặc vụ Mỹ đang tập kết.
Nhiều khu vực trong khách sạn được lực lượng công binh tăng cường kiểm tra.
Tham gia bảo vệ sự kiện chính trị quan trọng lần này, Bộ Công an cũng tăng cường thêm 500 cảnh sát cơ động.
Phối hợp với lực lượng thuộc Công an Hà Nội để tham gia bảo vệ trật tự.
Trong những ngày diễn ra hội nghị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội điều động hơn 1.000 cán bộ.
Chiến sĩ tuần tra kiểm soát, đảm bảo giao thông thông suốt tại 300 nút giao thông trọng điểm.
Ngoài ra, hàng trăm cảnh sát thuộc kế hoạch 141 cũng tăng cường lập chốt bảo vệ ở những tuyến đường trọng yếu.
Tri cục chăn nuôi và Thú y Hải Phòng cho biết là ngoài đàn lợn của gia đình ông Vũ Văn Đạt.
Tại thôn 12 xã Chính Mỹ, huyện Thủy Nguyên được phát hiện là nhiễm bệnh tả lợn châu Phi vào ngày 22 tháng 2.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục phát hiện lợn nhiễm bệnh tại một số hộ gia đình khác.
Vào ngày 23 tháng 2, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hải Phòng tiếp tục lấy 13 mẫu giám sát.
Tại 5 hộ chăn nuôi xung quanh ổ dịch để gửi đi xét nghiệm.
Và kết quả xác định có một mẫu huyết thanh dương tính với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Của hộ bà Nguyễn Thị Ngấn với đàn lợn ba con.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y Hải Phòng phối hợp với các đơn vị liên quan đã tiêu hủy đàn lợn mắc bệnh theo đúng quy định.
Tính đến nay, tổng số lợn bắt buộc phải tiêu hủy trên địa bàn xã Chính Mỹ, huyện Thủy Nguyên là 38 con.
Đàn lợn còn lại trong xã được giám sát chặt chẽ.
Công tác bảo vệ, vệ sinh tiêu độc khử trùng đã được thực hiện theo đúng quy định.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.